Chính phủ vừa có báo cáo về tình hình quản lý nợ công và những giải pháp bảo đảm quản lý nợ chặt chẽ trong thời gian tới.
Theo đó, tỷ trọng vay nước ngoài bảo lãnh với các khoản vay nước ngoài trong nợ công đã được kéo giảm.
Theo báo cáo của Chính phủ, trong năm 2017, Chính phủ không thực hiện cấp bảo lãnh chính phủ cho các dự án mới vay vốn nước ngoài.
Rút vốn ròng của các dự án được chính phủ bảo lãnh vay vốn nước ngoài âm 7.875 tỷ đồng, dẫn đến dư nợ cuối năm thấp hơn so với đầu năm và ở mức khoảng 247.169 tỷ đồng, bằng 4,9% GDP.
Nguyên nhân giảm dư nợ bảo lãnh là do không phát sinh cấp mới bảo lãnh cho các dự án.
Đồng thời trong 2 năm trở lại đây, một số doanh nghiệp đã tích cực thực hiện trả nợ trước hạn để tất toán khoản vay.